Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ nay đến cuối năm 2000.
Còn khoảng 6 đến 8 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông.
Chủ yếu ở khu vực giữa Nam Biển Đông.
Trong số đó, dự báo sẽ có khoảng 2 đến 3 cơn bão, áp thấp nhiệt đới.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta và tập trung ở khu vực Trung Bộ.
Lượng mưa khu vực Bắc Bộ trong tháng 9 năm 2017 tại vùng núi phía Bắc.
Ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Các khu vực khác thấp hơn trung bình nhiều năm.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2017 phổ biến ở mức thấp hơn trung bình nhiều năm khoảng 15.
Lượng mưa ở khu vực Trung Bộ từ nay đến cuối năm 2017 phổ biến ở mức thấp hơn trung bình nhiều năm.
Riêng tháng 10 tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ có khả năng cao hơn trung bình nhiều năm từ 10 đến.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2017, lượng mưa phổ biến ở mức xấp xỉ với trung bình nhiều năm.
Riêng khu vực Tây Nguyên trong tháng 10 năm.
Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2017 phổ biến ở mức thấp hơn khoảng 10 25% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Mùa mưa lũ năm 2017 trên các sông ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên có khả năng xuất hiện sớm hơn trung bình nhiều năm.